Liên quan tới vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này cho biết đã kết luận điều tra vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 7 tháng 7 năm 2015 khiến 6 nạn nhân thiệt mạng tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Theo đó, sau gần 2 tháng tiến hành các bước điều tra tố tụng, ngày 7 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước đã kết luận vụ án và chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố 3 bị can trong vụ trọng án về tội giết người và cướp tài sản, gồm Nguyễn Hải Dương, sinh năm 1991, quê An Giang, Vũ Văn Tiến, sinh năm 1991, quê Bình Phước và Trần Đình Thoại, sinh năm 1988, quê Vĩnh Long.
Kết quả điều tra cho thấy.
Do mâu thuẫn về tình cảm, Nguyễn Hải Dương mua dao, súng bắn bi sắt và bắn điện, rủ Thoại cùng đột nhập vào nhà khống chế cướp tài sản, giết gia đình bạn gái cũ để trả thù và diệt khẩu.
Tuy nhiên rạng sáng ngày 5 tháng 7, Dương và Thoại không đột nhập được vào trong ngôi nhà nên cả hai bàn nhau đêm sau sẽ tiếp tục hành động.
Sau đó Thoại từ chối không tham gia phạm tội nên Dương rủ Tiến tham gia cùng với mình, nhưng chỉ nói đi cướp nên Tiến đồng ý.
Rạng sáng ngày 7 tháng 7 năm 2015, Dương dụ dỗ cháu Dư Minh Vĩ.
Sinh năm 2001, mở cửa cho mình rồi cùng với Tiến ra tay sát hại cháu Vĩ để cả hai đột nhập vào nhà ông Lê Văn Mỹ.
Sinh năm 1967 ở xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành, rồi lần lượt tra khảo cướp tiền và sát hại em Lê Quốc Anh, sinh năm 2000.
Bà Nguyễn Lê Thị Ánh Nga, sinh năm 1973, ông Lê Văn Mỹ, em Dương Ngọc Tố Như, sinh năm 1997 và em Lê Thị Ánh Linh.
Sinh năm 1993, rồi cướp tiền và một số tài sản trị giá gần 50 triệu đồng.
Đến ngày 10 tháng 7 thì Dương và Tiến bị bắt, còn Thoại bị bắt vào ngày 9 tháng 8 để điều tra.